Trung Quốc, Ấn Độ, Nhật Bản và Hàn Quốc. Với chủ đề Phòng chống hiểm họa của việc thiếu xác thực và kiểm soát truy cập yếu kém, chương trình diễn tập quốc tế về ứng cứu sự cố an ninh mạng trên quy mô toàn khu vực Đông Nam Á ACID.
Tiếp tục tập trung vào xu hướng bảo mật không gian mạng mới nhất dành cho các đơn vị thành viên mạng lưới.
Ứng cứu sự cố an toàn thông tin mạng quốc gia khi thực hiện các nhiệm vụ xử lý sự cố mạng.
Đây cũng là cơ hội để các đội tham dự diễn tập được thực hành kỹ năng xây dựng và triển khai kế hoạch ứng phó sự cố.
Bảo đảm an toàn thông tin mạng.
Tính đến ngày 8 tháng 9 năm 2017, Trung tâm ứng cứu khẩn cấp máy tính Việt Nam VnCERT đã ghi nhận.
Điều phối xử lý 1.762 sự cố website lừa đảo, phishing, 4.595 sự cố về phát tán mã độc malware,
Sự cố tấn công thay đổi giao diện deface.
Nguy hiểm hơn, mới đây VNCERT đã phân tích các hành vi của mã độc thu được, phát hiện ra 71 tên miền.
Và 17 địa chỉ IP máy chủ điều khiển mã độc CNC Server đặt bên ngoài lãnh thổ.
Rất nhiều dấu hiệu cho thấy đây là một chiến dịch tấn công có chủ đích nhằm vào các hệ thống thông tin quan trọng.
Tại Việt Nam. Vì thế, việc tổ chức hoạt động diễn tập quốc tế thường xuyên nhằm mục đích củng cố và duy trì.
Kênh liên lạc thông suốt giữa các nước, sẵn sàng phối hợp ứng cứu sự cố an toàn mạng trong các trường hợp khẩn cấp.
Và cũng chính là cơ hội để các cán bộ kỹ thuật được rèn luyện kỹ năng trong tình huống thực tế.
Giúp nâng cao kiến thức, tích lũy kinh nghiệm cho công tác chuyên môn trong ứng cứu sự cố an toàn mạng.
Theo dự thảo nghị định mà Bộ Tài chính trình Chính phủ thì việc thực hiện hóa đơn điện tử sẽ được áp dụng.
Thực hiện với hầu hết các doanh nghiệp từ tháng 7 năm 2018 và mục tiêu đến năm 2020 có tới 90%
Doanh nghiệp sử dụng hóa đơn điện tử. Tuy nhiên, trong thời gian ngắn như vậy, mục tiêu đặt ra này được xem.
Là khó khả thi. Đây là ý kiến được đưa ra tại hội thảo góp ý dự thảo nghị định quy định về hóa đơn bán hàng.
Cung ứng dịch vụ diễn ra vào ngày 12 tháng 9 tại Hà Nội.
Theo thống kê của ngành thuế thì đến hết năm 2016, cả nước có 843 doanh nghiệp lớn đã sử dụng hóa đơn điện tử.
Tập trung chủ yếu ở hai thành phố lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Qua đánh giá, việc áp dụng hóa đơn điện tử đã giúp tiết giảm chi phí, giúp doanh nghiệp nâng cao quản trị doanh nghiệp.
Hạn chế sử dụng hóa đơn bất hợp pháp, gian lận thuế. Mặc dù ưu điểm như vậy nhưng nhiều diễn giả cho rằng.
Việc bắt buộc tất cả các doanh nghiệp đều sử dụng hóa đơn điện tử là không khả thi.
Trong thực tế, vẫn sẽ có một bộ phận các cơ sở kinh doanh không áp dụng được như các cơ sở sự nghiệp.
Không thường xuyên phát sinh hoạt động kinh doanh, các hộ kinh doanh, các doanh nghiệp siêu nhỏ.
Chưa đủ điều kiện tài chính, hạ tầng công nghệ thông tin.
Chính vì vậy, muốn phát triển được cần có lộ trình đối với các đối tượng cụ thể.
Theo Hội Tư vấn Thuế Việt Nam, để có thể triển khai hóa đơn điện tử một cách rộng rãi.
Cần phải có nhiều biện pháp khuyến khích, hỗ trợ với các doanh nghiệp.
Đối với các doanh nghiệp vừa và nhỏ, hộ kinh doanh cần có cơ chế tài trợ cho doanh nghiệp.
Đăng ký áp dụng hóa đơn điện tử, cấp các phần mềm ứng dụng, tập huấn.
Và thậm chí hỗ trợ về cơ sở hạ tầng công nghệ thông tin.
Vào 0 giờ ngày 13 tháng 9 theo giờ Việt Nam, hãng công nghệ lớn của Mỹ Apple đã tổ chức sự kiện.
Ra mắt iPhone 8 và iPhone 8 Plus tới với công chúng trên toàn thế giới.
Đúng như các tin đồn trước đó, bộ đôi kế nhiệm iPhone 7 và 7 Plus được đặt tên là iPhone 8 và 8 Plus.
Thay vì 7S như quy luật thông thường.
Thiết kế không quá khác biệt, chỉ được nâng cấp về cấu hình phần cứng và bổ sung tính năng sạc không dây.
Bên cạnh đó, Apple cũng cho ra mắt một mẫu thiết kế điện thoại mới mang tên iPhone X.
Để kỷ niệm 10 năm ngày thành lập của hãng với nhiều tính năng công nghệ nổi bật.
Thời điểm hiện tại, người dùng đã có thể đặt hàng các sản phẩm iPhone 8 và iPhone 8 Plus.
Bắt đầu từ ngày 15 tháng 9.
Còn với mẫu thiết kế iPhone X, người dùng cần phải chờ đến ngày 3 tháng 11 mới có thể chính thức sở hữu sản phẩm này.
Để có thể theo kịp những xu thế của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Với sự phát triển siêu tốc của công nghệ thông tin.
Trong cuộc đua này thì những quốc gia nào làm chủ được nền tảng công nghệ cao?
Phát triển và ứng dụng hiệu quả nó vào đời sống xã hội thì sẽ là người chiến thắng.
Vậy tại Việt Nam.
Hiện nay đang phát triển những ứng dụng công nghệ số này đến đâu so với thế giới?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau của Truyền hình Nhân dân để tìm hiểu về vấn đề này.
Cách mạng công nghiệp lần thứ tư dựa trên sự hội tụ của nhiều công nghệ.
Trong đó cốt lõi có công nghệ thông tin với sự phát triển không ngừng của Internet đang bùng nổ trên toàn cầu.
Internet kết nối vạn vật thực tại ảo, Big Data hay điện toán đám mây.
Được dự báo sẽ là những công nghệ tiên phong trong cuộc cách mạng này.
Bởi chúng có khả năng kết nối hàng tỷ người trên thế giới.
Gia tăng đáng kể hiệu quả hoạt động cho các tổ chức doanh nghiệp.
Qua đó tác động mạnh mẽ, toàn diện vào nền kinh tế cũng như đời sống xã hội.
Trong những năm qua, những xu hướng công nghệ này đã và đang được nhiều quốc gia trên thế giới ứng dụng.
Vào từng lĩnh vực cụ thể của cuộc sống.
Bắt kịp với xu hướng phát triển chung của thế giới tại Việt Nam.
Các doanh nghiệp công nghệ thông tin cũng đã từng bước đón đầu những xu thế công nghệ số của cuộc cách mạng này.
Bên cạnh đó, với việc hiện có hơn 1.500 công ty khởi nghiệp start up.
Trong số đó là khởi nghiệp lĩnh vực công nghệ thông tin và gần 50 triệu người sử dụng internet.
Có thể nói, Việt Nam đang có rất nhiều tiềm năng để phát triển những ứng dụng công nghệ mới trong kỷ nguyên cách mạng 4.0.
Cũng như thu hút sự đầu tư của những dự án đến từ nước ngoài.
Theo tôi thì cái công nghệ của cái thế hệ cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Nó sẽ tạo ra cho mình những cái sản phẩm và dịch vụ có thể nói là thông minh hơn.
Rồi khả năng cá biệt hóa cao hơn, khả năng kết nối và tương tác mạnh hơn.
Với những cái mô hình sản phẩm dịch vụ đấy, có thể nói là trước hết.
Nó là một cơ hội rất là tốt cho cái việc mà phát triển các cái sản phẩm dịch vụ, các giải pháp công nghệ.
Đồng thời chúng ta cũng có những kỳ vọng.
Và những kỳ vọng này hoàn toàn.
Có thể đặt niềm tin vào nếu như chính phủ có một cái đột biến.
Thì cái sự gọi là quyết tâm đột biến của chính phủ, đột phá của chính phủ.
Thì có thể sẽ tạo ra chúng ta một cơ hội mà chúng ta hoàn toàn có thể bắt kịp thế giới.
Bắt kịp các cái nước phát triển.
Tôi nghĩ Việt Nam đang phát triển tốt các xu hướng công nghệ cao.
Đặc biệt là trí tuệ nhân tạo.
Tuy nhiên, để có thể phát triển một cách tốt nhất các xu hướng công nghệ này.
Các bạn nên giải quyết bài toán đáp ứng nhu cầu nguồn nhân lực chất lượng cao cho thị trường này.
Hiện công ty của chúng tôi đang đầu tư vào hai lĩnh vực tại Việt Nam.
Một đó là công nghệ mô phỏng tự động hoàn toàn.
Hai là công nghệ điện toán tự động học thuật áp dụng trong phần cứng.
Khác với những trò chơi thường ngày.
Hôm nay hai bé Khánh Linh và Phương Linh tỏ ra vô cùng thích thú.
Khi được trải nghiệm một trò chơi mới.
Thông qua một ứng dụng được cài đặt sẵn trên điện thoại thông minh hay máy tính bảng.
Hai bé sẽ được ngắm nhìn và tương tác với những con thú ảo.
Với hình ảnh và âm thanh chân thực, sống động sau khi hoàn thành bức tranh xếp hình các loài vật.
Điều này giúp các bé nhanh chóng nhận biết và nhớ tên các loài vật rất dễ dàng.
Bên cạnh đó, ứng dụng cũng giúp các bé vận động và tìm kiếm những con vật ẩn chứa ở xung quanh.
Quan sát hình ảnh của đại dương bao la, núi rừng rộng lớn hay đơn giản chỉ là trò chuyện.
Chăm sóc một người bạn ảo giúp trẻ phát triển tư duy, kích thích các giác quan.
Cũng như nâng cao tinh thần tự giác, trách nhiệm.
Qua cái bộ sản phẩm thực tế ảo này thì các con rất là ham học, bởi vì là cái này nó là hình ảnh.
Và các con ghi nhớ được lâu hơn và cảm thấy những cái con vật hay là những cái từ tiếng Anh con dễ nhớ hơn rất là nhiều.
Ứng dụng giáo dục trên được hoàn thiện dựa vào việc ứng dụng công nghệ thực tế ảo và thực tế tăng cường.
Nhờ vậy, người dùng có thể quan sát được hình ảnh ba chiều trong không gian thực.
Chỉ với một thiết bị di động thông minh.
Đây là một xu hướng giáo dục mới trên thế giới và hiện đã được ứng dụng tại Việt Nam.
Hiện tại trong các trường mẫu giáo thì giáo viên đang giới thiệu cho.
Đang cố gắng dạy cho trẻ cách mà nhận biết là ví dụ đây là một con khủng long.
Thế thì cái việc mà giáo viên chỉ đơn thuần là thông qua một cái hình vẽ hoạt họa và một số lời nói tương tác thì sẽ không thể giúp cho trẻ hình dung ra được.
Thì đâu là con khủng long? Con khủng long thì nó phát ra âm thanh tiếng kêu như thế nào?
Thì chúng tôi sử dụng công nghệ thực tế ảo và thực tế tăng cường để giúp cho trẻ nhận biết một cách trực quan hơn.
Và có thể tương tác được với lại các cái vật thể ảo, các cái con vật, các đồ vật và đưa cái sự nhận thức của đứa trẻ nó gần hơn với cuộc sống.
Bên cạnh công nghệ thực tại ảo, những sản phẩm liên quan đến công nghệ điện toán đám mây.
Trí tuệ nhân tạo, internet kết nối vạn vật cũng là những công nghệ nổi bật trong kỷ nguyên cách mạng 4.0.
Những sản phẩm phát triển dựa trên nền tảng công nghệ này cũng đều giải quyết những vấn đề trong cuộc sống chứ không mang tầm vĩ mô.
Ví dụ như sản phẩm nhà thông minh này của BKAV được phát triển dựa trên nền tảng công nghệ Internet kết nối vạn vật IoT.
Ngôi nhà thông minh này sẽ cho phép người dùng tương tác tối đa với các đồ dùng, vật dụng trong nhà thông qua môi trường mạng.
Như điều khiển đóng mở cửa, bật đèn TV hay tự động chăm sóc cho vật nuôi.
Hệ thống Smart Home ấy, nó là một cái hệ thống mà nó kết nối toàn bộ hệ thống thiết bị trong nhà, như các hệ thống về ánh sáng, điều khiển ánh sáng thông minh.
Điều khiển rèm cửa thông minh, hệ thống quản lý điều hòa thông gió, hệ thống an ninh giám sát.
Với việc là điều khiển hệ thống thiết bị như vậy thì nó giúp cho các gia đình là có thể quản lý được cái việc là tiêu thụ năng lượng.
Việc sử dụng các thiết bị điện trong nhà một cách tối ưu nhất.
Có thể nhận thấy các doanh nghiệp công nghệ tại Việt Nam đã bước đầu ứng dụng và phát triển khá hiệu quả.
Những xu hướng công nghệ số tiên phong của cuộc cách mạng lần thứ tư.
Tuy nhiên, bên cạnh những mặt tích cực vẫn còn những khó khăn thách thức như vấn đề nguồn nhân lực, hành lang pháp lý.
Cũng như cơ chế chính sách còn nhiều bất cập, khả năng tiếp cận công nghệ đến đại đa số người dân còn hạn chế.
Vấn đề về đảm bảo an ninh, an toàn thông tin trên môi trường mạng internet.
Vì vậy, để có thể phát triển những ứng dụng công nghệ cao trong kỷ nguyên số.
Qua đó đưa Việt Nam tiến lên, bắt kịp với xu thế chung của thế giới.
Cần xây dựng cơ chế chính sách phù hợp, tạo ra hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo cho doanh nghiệp.
Chú trọng công tác đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp cũng cần đầu tư, chú trọng về mặt hạ tầng công nghệ.
Xây dựng chính sách thu hút khách hàng cũng như trao đổi liên kết với các nước phát triển.
Đối với các doanh nghiệp thì tôi nghĩ rằng cũng tương tự là cái việc đầu tiên là anh phải chuẩn bị nguồn nhân lực.
Mang nguồn nhân lực theo cái xu hướng mới.
Thứ hai là anh phải hoàn thiện, chuẩn hóa lại cái hệ thống quản lý.
Để mà sẵn sàng đón nhận các cái ứng dụng công nghệ mới và nâng cao cái năng lực cạnh tranh.
Thế rồi thì doanh nghiệp cũng cần phải đầu tư đúng mức, đúng đúng đúng hướng.
Chuẩn bị thế và đồng thời nữa thì cái việc mà gọi là chuyển hóa kịp thời.
Tất cả những cái tư tưởng, ý đồ kinh doanh bắt kịp với lại cái tình hình của thị trường.
Của nhu cầu cũng như là của trải nghiệm khách hàng thì cũng là những cái mà doanh nghiệp cần phải chuẩn bị.
Tôi cho rằng rào cản lớn là người Việt Nam thường thích làm việc một mình.
Và không có những hoạt động tiếp xúc với các doanh nghiệp tại các quốc gia khác.
Vì thế, khi gặp những khách hàng là các tập đoàn lớn.
Lời khuyên của tôi là các bạn nên toàn cầu hóa nhanh nhất để có thể tấn công vào các thị trường lớn.
Và các doanh nghiệp nên tìm kiếm và chăm chỉ tham gia vào các sự kiện công nghệ cao.
Tại các quốc gia đang có nền công nghệ phát triển để tìm được thành công cho mình.
Trong kỷ nguyên số với sự phát triển mạnh mẽ của các xu hướng công nghệ số tác động mạnh mẽ lên các lĩnh vực của đời sống.
Như kinh tế, y tế, giáo dục, quân sự.
Khi đó mỗi cá nhân sẽ luôn phải học hỏi mỗi kỹ năng mới.
Mỗi quốc gia sẽ phải thích nghi để tận dụng thành quả của công nghệ của cuộc cách mạng này.
Việt Nam cần phải có định hướng chiến lược phát triển một cách bài bản, hợp lý.
Để không bị tụt hậu trong cuộc đua công nghệ đầy tiềm năng nhưng cũng rất khắc nghiệt này. Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình tuần sau.